Ngày 18 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Romani và Cộng hòa Séc.
Chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt bởi sau thời gian dài mới có chuyến thăm cấp cao của Thủ tướng Việt Nam đến Rumani và Cộng hòa Séc.
Khi mà Việt Nam và hai nước đang hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đang xúc tiến thông qua Hiệp định Thương mại Tự do.
Và ký kết hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam EU.
Trong chuyến thăm 4 ngày tới hai nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chương trình làm việc bận rộn.
Với gần 30 hoạt động đa dạng trên các lĩnh vực, gồm các cuộc hội đàm hội kiến với lãnh đạo cấp cao của hai nước.
Gặp mặt cộng đồng doanh nghiệp, các nhà đầu tư, bà con kiều bào, thăm và làm việc tại địa phương.
Tại mỗi nước, các cuộc hội đàm hội kiến đã diễn ra thẳng thắn, chân thành, hiệu quả, đi vào thực chất.
Thúc đẩy các mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Rumani, Cộng hòa Séc.
Tại các cuộc hội đàm, Thủ tướng Viorica Dancila và Andrej Babis đều nhấn mạnh.
Là người bạn thân thiết của Việt Nam, đồng thời là thành viên tích cực của EU.
Rumani và Séc ủng hộ việc tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và EU.
Đặc biệt là sẽ thúc đẩy EU sớm hoàn tất các thủ tục để ký EVFTA và EVIPA trong vòng 1 đến 2 tháng tới.
Trong các cuộc hội đàm tại Rumani, Cộng hòa Séc, hai bên đã thống nhất cần tích cực chuẩn bị.
cho kỷ niệm bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam với rumani cộng hòa séc một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Hai bên đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Nhất trí nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giữ gìn an ninh, hòa bình, thúc đẩy hợp tác và phát triển trên thế giới.
Bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Giải quyết mọi tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi
Các nhà lãnh đạo Rumani, Cộng hòa Séc đều đánh giá cộng đồng người Việt đã hội nhập tốt.
Có đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của nước sở tại.
Đồng thời tin tưởng cộng đồng người Việt sẽ tiếp tục phát huy tích cực vai trò cầu nối.
Phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Hai bên cũng cho rằng lực lượng đông đảo các cựu sinh viên, lưu học sinh Việt Nam.
Đã từng học tại Rumani và Cộng hòa Séc là một lợi thế lớn, là nhân tố quan trọng giúp gắn kết hai nước.
Sau các cuộc hội đàm, hai bên đã chứng kiến ký kết một số văn kiện hợp tác.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, thú y và an toàn thực phẩm giữa Việt Nam và Rumani.
đo lường và chất lượng giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Trên cơ sở thành công của chuyến thăm, Việt Nam Rumani, Việt Nam Cộng hòa Séc.
Đã ra tuyên bố chung về chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Dự các diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Rumani, Việt Nam Cộng hòa Séc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ, nhà nước tạo môi trường đầu tư thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp làm ăn giữa hai nước.
Còn chính doanh nghiệp quyết định quy mô, phương thức hợp tác.
Nhất là khi Việt Nam tham gia 12 FTA và hướng tới ký kết EVFTA.
Thủ tướng mong muốn từ diễn đàn này, các doanh nghiệp sẽ giao lưu, trao đổi.
Tìm hiểu cơ hội hợp tác, tiến tới cuộc hôn nhân thành công.
Việt Nam hoan nghênh và cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam.
Nhất là những lĩnh vực Rumani, Cộng hòa Séc có thế mạnh.
Có thể nói, chuyến thăm chính thức Rumani và Cộng hòa Séc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã thành công tốt đẹp.
Là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng, góp phần tiếp nối và thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và các nước bạn bè Đông Âu.
Tạo xung lực mới thúc đẩy toàn diện các quan hệ song phương trên mọi lĩnh vực.
Đồng thời với tình cảm chân thành, hữu nghị hợp tác cùng nhau.
Cả hai nước Rumani và Cộng hòa Séc đều thúc đẩy quan hệ Việt Nam với EU.
Nhất là thúc đẩy việc ký EVFTA và EVIPA.